Để tận dụng lợi thế từ bộ phim Kong Skull Island, một trong những siêu phẩm của Hollywood đang được công chiếu toàn cầu, được quay tại Việt Nam, trong đó có Quảng Bình.
Ngành du lịch Quảng Bình đã tổ chức kết nối những tour hiện có ở di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng với phim trường bộ phim Kong Skull Island để tạo cho du khách cảm giác khác biệt, hấp dẫn.
Thời gian qua, sức nóng của bộ phim Công đảo Đầu Lâu với những cảnh quay hùng vĩ, thần tiên, kỳ bí tuyệt đẹp của Quảng Bình, Quảng Ninh, Ninh Bình ở Việt Nam.
Tận dụng cơ hội quảng bá du lịch này, ngành du lịch tỉnh Quảng Bình đã có kế hoạch chuẩn bị xây dựng tour du lịch tham quan phim trường Công đảo Đầu Lâu.